Cháy lớn xảy ra tại thôn Khe Gầy, xã Tân Hương, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đã làm 4 người bị thương nặng, thiêu rụi ngôi nhà cùng toàn bộ tài sản.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 21 h ngày 15 tháng 2 tại nhà ông Ninh Văn Vi.
Khiến ông Vi và ba người trong nhà bị bỏng, thiêu dụi căn nhà gỗ, hơn 90 triệu đồng tiền mặt.
Cùng toàn bộ tài sản, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 200 triệu đồng.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do chập điện.